Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, rung nhĩ là một loại rối loạn nhịp tim không đều, đặc trưng bởi mất đồng bộ điện học và sự co bóp của các buồng tim.
Khi gặp phải cơn rung nhĩ, người bệnh sẽ từ không triệu chứng đến mệt mỏi, hồi hộp, khó thở hoặc các triệu chứng nặng như tụt huyết áp, ngất, suy tim.
Tại sao rung nhĩ lại được xem là sát thủ thầm lặng? Các biến chứng nguy hiểm và phương pháp điều trị rung nhĩ.
Nội dung cụ thể sẽ được chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh giải đáp trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ có thể lý giải cụ thể hơn bệnh rung nhĩ là gì và tại sao rung nhĩ được mệnh danh là sát thủ thầm lặng? Chúng ta thấy rung nhĩ, nhĩ chính là quả tim.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.